Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Thì tính từ 18 h ngày 18 tháng 6 đến 6 h ngày 19 tháng 6.
Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới và đã bước sang ngày thứ 64 không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong 342 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 325 ca, số ca đang còn điều trị là 17 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 6.176 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 89 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 5.734 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 353 người.